Mỹ tặng Việt Nam thiết bị giải trình tự gen của virus.
Theo đó, thiết bị giải trình tự gen giúp phát hiện các đột biến gen và các gen lạ có thể là nguy cơ gây bệnh.
Trong đó có các biến chủng của COVID-19 do Bộ Quốc phòng Mỹ trao tặng được đặt tại Bệnh viện Bạch Mai.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đào Xuân Cơ, Phó Giám đốc phụ trách Bệnh viện Bạch Mai.
Máy giải trình tự gen của hãng Illumina do Bộ Quốc phòng Mỹ trao tặng cho Bệnh viện Bạch Mai.
Có tác dụng phân tích, giải trình tự gen của các loại virus, giúp xác định kịp thời.
Những biến chủng của virus SARS CoV 2 gây bệnh COVID-19.
Bên cạnh đó, thiết bị này cũng giúp phát hiện các đột biến gen và các gen lạ có thể là nguy cơ gây bệnh.
Trên cơ thể con người như ung thư hoặc chẩn đoán các bệnh về não bộ và thần kinh.
Các bệnh di truyền hay xác định các trường hợp nhiễm nấm, vi khuẩn.
Truy vết virus gây bệnh COVID-19 và ngăn ngừa lây lan.
Illumina là hãng công nghệ hàng đầu thế giới về giải mã và phân tích gen.
Có trụ sở tại San Diego, California, nước Mỹ, được thành lập vào năm 1998.
Với sứ mệnh cải thiện sức khỏe con người bằng cách mở khóa sức mạnh của bộ gen.
Hơn 2 thập kỷ qua, Illumina đã phát triển các công nghệ tiên phong, chất lượng vượt trội.
Được sử dụng trong nghiên cứu bệnh học, phát triển thuốc và phát triển các xét nghiệm.
Trong lĩnh vực sinh học phân tử.
Illumina đã liên kết với hơn 115 quốc gia và lãnh thổ trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam, và tiếp tục tối ưu các giải pháp trở nên đơn giản hơn.
Mở rộng và dễ tiếp cận với ngày càng nhiều nhà nghiên cứu khoa học.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, từ khi bùng phát dịch COVID-19 đến nay.
Việt Nam đã nhận được gần 15 triệu liều vaccine Mỹ trao tặng thông qua cơ chế COVAX.
Mỹ hiện là quốc gia tặng vaccine covid mười chín nhiều nhất cho Việt Nam.
Ngoài ra, Mỹ cũng đã tặng 77 tủ âm sâu để bảo quản vaccine cùng hơn 100 máy thở.
Trang thiết bị cho phòng thí nghiệm, các thiết bị lâm sàng, hỗ trợ kỹ thuật góp phần kiểm soát đại dịch.
Tình trạng của trẻ em nếu mắc covid mười chín như thế nào?
Bộ Y tế vừa có hướng dẫn điều trị covid mười chín cho trẻ em.
Theo hướng dẫn, thời gian ủ bệnh ở bệnh nhi dương tính covid mười chín là từ 2 đến 14 ngày.
Trung bình là 4 đến 5 ngày.
Khởi phát, trẻ có thể gặp một hay nhiều triệu chứng như sốt, mệt mỏi, đau đầu, ho khan.
Đau họng, nghẹt mũi, mất vị giác, nôn và tiêu chảy, đau cơ.
Tuy nhiên, phần lớn các cháu thường không có triệu chứng.
Khi bệnh tiến triển, hầu hết trẻ chỉ viêm đường hô hấp trên với sốt nhẹ, ho, đau họng.
sổ mũi, mệt mỏi hay viêm phổi và thường tự hồi phục sau khoảng 1 đến 2 tuần.
Tỷ lệ tử vong ở trẻ vì covid mười chín rất thấp, hầu hết tử vong do có bệnh nền kèm theo.
Số ca mắc covid mười chín ở các tỉnh thành tiếp tục tăng.
Ngày 9 tháng 11, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới kỷ lục tính từ đầu vụ đến nay.
Với con số 222 ca mắc mới.
Trong đó có 105 ca phát hiện trong cộng đồng.
Con số do CDC Hà Nội cung cấp, trong khi con số do Bộ Y tế thông báo là 268 ca.
Trong số ca dương tính mới, chỉ có một tỷ lệ rất thấp chưa tiêm vaccine.
Hoặc chưa đủ tuổi tiêm chủng, còn lại đều đã tiêm một đến hai mũi.
Theo báo cáo của Sở Y tế, Hà Nội có tổng cộng 42 cơ sở cách ly với 14.639 chỗ.
Tính đến ngày 2 tháng 11, thành phố đang cách ly tập trung 1.975 người.
Tại 25 cơ sở đều là F1 nhập cảnh từ vùng dịch.
F điều trị tại cơ sở y tế. Trong đó 3.610 người đã ra viện, 618 người chuyển viện.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam Bộ Y tế nhận định, Hà Nội nên tính tới phương án cách ly tại nhà sớm.
Không nên kiên trì cách ly tập trung, rút kinh nghiệm các tỉnh có dịch bùng phát mạnh thời gian vừa qua.
Nguyên nhân là thành phố liên tiếp xuất hiện các ổ dịch mới, số ca nhiễm gia tăng trong một tuần trở lại đây.
Khi thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
F1 tăng nhiều khi số f cao dẫn tới cơ sở cách ly tập trung hết chỗ.
Thêm vào đó, duy trì cách ly tập trung sẽ khiến các cơ sở bị quá tải, có nguy cơ lây nhiễm chéo.
Không chỉ vậy, cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém.
Thông tin từ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết, người đã tiêm vaccine mắc covid mười chín có triệu chứng bệnh rất nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng, hầu hết không có bệnh nhân đã tiêm phải đặt máy thở.
Ngoại trừ người mới tiêm một mũi và thời gian tính từ khi tiêm chủng chưa đủ 14 ngày.
Nam Định ghi nhận 87 ca covid mười chín mới trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 11. Hiện, Nam Định đã có thông báo tạm dừng hội thảo, hội nghị, tập huấn chưa cần thiết.
Trường hợp cần thiết phải tổ chức thì quy mô tối đa 30 người và phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Có 5 quận huyện ở cấp độ 2, gồm quận Cái Răng và các huyện Phong Điền, Cờ Đỏ, Vĩnh Thạnh và Thới Lai.
Bốn quận dịch ở cấp độ 3 bao gồm Ô Môn, Bình Thủy, Ninh Kiều và Thốt Nốt.
Tỉnh An Giang, một trong những vùng nóng covid mười chín tại miền Tây, đã ghi nhận 450 ca mắc mới trong ngày chín tháng.
Trong đó, số ca cộng đồng tăng 10 ca so với ngày trước đó.
Hiện An Giang đã tiêm chủng được mũi 1 cho 94,63 người từ 18 tuổi trở lên.
Số người đã tiêm đủ hai mũi đạt
Ngoài ra, đã có 1.757 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine.
Bà Rịa Vũng Tàu sẽ tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi bắt đầu từ ngày 12 tháng 11 và tiêm vét vào ngày 15.
Trong đó tiêm cho đối tượng mười bảy tuổi trước.
Trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hiện có 118.913 người từ 12 đến mười.
Tuổi, trong đó riêng độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi là.
39 79 và từ mười hai đến mười năm tuổi là 79 834 trẻ.
Bình Dương thông tin đã ban hành hướng dẫn về xét nghiệm trong trạng thái bình thường mới.
Đến nay, tỉnh đã tổ chức tiêm được 4,1 triệu liều vaccine.
Trong đó có 2,38 triệu liều mũi một và 1,7 triệu liều mũi hai cho người từ 18 tuổi trở lên.
Ngày 9 tháng 11, Bình Dương có thêm 619 ca COVID-19, giảm 204 ca so với ngày 8 tháng 11, 11 bệnh nhân tử vong.
Hà Nam kể từ chiều ngày 19 tháng 9 đến 17 h ngày 9 tháng 11, tỉnh ghi nhận 1.091 ca bệnh.
Thành phố Phủ Lý vẫn là địa phương ghi nhận nhiều ca covid mười chín nhất với 623 ca.
Hà Nam đã có gần 993 lượt người được tiêm vaccine covid mười chín, trong đó hơn 430 500 người tiêm mũi hai.
Bắc Ninh lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín số 1 với quy mô 2.500 giường.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến 6 giờ sáng.
Ngày chín tháng 11, toàn tỉnh ghi nhận 2.566 ca covid mười chín.
Trong 24 giờ qua ghi nhận 16 ca mắc mới, tỉnh đã tiêm trên 1,7 triệu liều vaccine covid mười chín cho người dân trên mười tám tuổi.
Tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine đạt 96.
Đắk Lắc tính đến chiều ngày 9 tháng 11 ghi nhận 5.516 ca covid mười chín.